Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA xác nhận nước này đã tiến hành bắn đạn thật trong cuộc diễn tập bắn đạn pháo của lực lượng hải quân.
Với 192 quả đạn được bắn ra từ 47 khẩu pháo các cỡ nòng khác nhau trong khoảng thời gian từ 9 đến 11 giờ ngày hôm nay, mùng 5 tháng 1.
KCNA khẳng định hướng bắn đạn thật của Hải quân Triều Tiên không gây ảnh hưởng, dù là gián tiếp, đến các đảo của Hàn Quốc.
Liên quan đến tình hình này, cùng ngày, Trung Quốc đã kêu gọi tất cả các bên kiềm chế.
Phát biểu với báo giới, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân nhấn mạnh.
Với tình hình hiện nay, Trung Quốc hy vọng tất cả các bên bình tĩnh và kiềm chế, tránh có những hành động làm gia tăng căng thẳng.
Tránh làm leo thang tình hình, tạo điều kiện nối lại đối thoại có ý nghĩa.
Trung Quốc đang theo dõi chặt chẽ những diễn biến và thay đổi của tình hình trên bán đảo Triều Tiên.
Ông Uông Văn Bân nhấn mạnh, Trung Quốc luôn ủng hộ duy trì hòa bình, ổn định trên bán đảo Triều Tiên và giải quyết các vấn đề thông qua đối thoại, tham vấn. Trước đó cùng ngày,
Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc thông báo phát hiện loạt đạn pháo từ vùng bờ biển phía tây nam của Triều Tiên.
Trong khoảng thời gian từ 9 đến 11 giờ sáng ngày 5 tháng 1. Hiện chưa ghi nhận thiệt hại do vụ bắn đạn pháo đối với người dân và quân đội Hàn Quốc.